Dù lực lượng công an đã đẩy mạnh công tác tuyên truyền về phương thức thủ đoạn lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Thông qua hình thức lừa chạy việc vào các cơ quan nhà nước, nhưng nhiều người dân tại Lạng Sơn vẫn bị mắc lừa.
Số người mắc bệnh ung thư và qua đời ngày càng tăng, người dân phải đi mua nước sạch để dùng.
Đó là thực tế mà người dân tại thôn Lũng Vị, xã Đông Phương Yên, huyện Chương Mỹ, thành phố Hà Nội đang phải gánh chịu từng ngày. Bên cạnh niềm.
Và Công an tỉnh Nam Định đã tặng 150 xe lăn, xe lắc cho người khuyết tật tại tỉnh Nam Định do Quỹ hỗ trợ cộng đồng Lawrence Sting tài trợ. 150 chiếc xe lăn, xe lắc, tổng giá trị hơn 250 triệu đồng, trao tặng cho những người khó khăn trong việc đi lại, người tàn tật, khuyết tật.
Trong đó rất nhiều người là thương binh, bệnh binh và nạn nhân chất độc màu da cam trên địa bàn tỉnh Nam Định.
Đây là việc làm từ thiện, thể hiện tinh thần tương thân, tương ái rất có ý nghĩa.
Đặc biệt, động viên giúp đỡ những cán bộ chiến sĩ công an bị thương trong khi thi hành nhiệm vụ.
Qua đó, hỗ trợ cho những người tàn tật, khuyết tật có phương tiện đi lại thuận tiện trong cuộc sống sinh hoạt hàng ngày.
Góp phần làm vơi bớt những khó khăn, vất vả mà họ phải chịu đựng.
Nhiều người tàn tật, khuyết tật cùng người thân rất xúc động khi được hỗ trợ xe.
Điều đó phần nào giúp họ có thêm phương tiện mưu sinh, hòa nhập cuộc sống, giảm bớt gánh nặng cho người thân, cải thiện cuộc sống.
Công an huyện Đồng Phú, tỉnh Bình Phước cũng vừa phối hợp với chính quyền địa phương và nhà tài trợ.
Tiến hành bàn giao hai căn nhà tình thương cho các hộ đồng bào nghèo có hoàn cảnh khó khăn về nhà ở trên địa bàn ấp Nam Đô, xã Tân Phước và ấp Thạch Màng, xã Tân Lợi, huyện Đồng Phú.
Căn nhà thứ nhất được trao cho gia đình ông Trần Văn Bé ở ấp Thạch Màng có diện tích hơn 40 m2.
Với quy cách tường xây tô, mái tôn, cửa sắt, nền gạch tàu, có tổng kinh phí xây dựng 40 triệu đồng.
Căn nhà thứ hai có diện tích 32 m2 cùng quy cách với kinh phí xây dựng 35 triệu đồng được trao cho gia đình anh Thạch Trạch, chú ấp Nam Đô.
Toàn bộ kinh phí xây dựng hai căn nhà trên do Công an huyện Đồng Phú vận động chùa Phổ Minh và Hội Bảo trợ người khuyết tật trẻ mồ côi, bệnh nhân nghèo tỉnh Bình Phước ủng hộ.
Đây là việc làm ý nghĩa tô thắm thêm hình ảnh người chiến sĩ công an nhân dân vì nước quên thân, vì dân phục vụ.
Hôm nay, công an một số địa phương trên cả nước đã tổ chức.
Lễ giao nhận công dân phục vụ có thời hạn trong lực lượng Công an Nhân dân đợt 2 năm 2015.
Tại Khánh Hòa, trong đợt giao nhận công dân phục vụ có thời hạn trong lực lượng công an nhân dân.
Công an tỉnh tuyển 60 công dân từ các địa phương trong tỉnh và phục vụ có thời hạn.
Sau lễ giao nhận, các chiến sĩ mới sẽ được huấn luyện trong thời gian 4 tháng tại Trung tâm huấn luyện và Bồi dưỡng nghiệp vụ Công an tỉnh.
Sau đó được phân công về công an các đơn vị địa phương công tác.
Còn tại Quảng Ninh, đợt này toàn tỉnh có 150 công dân độ tuổi từ 18 đến 25 được tuyển lựa chặt chẽ từ các xã, phường, huyện, thành phố trong toàn tỉnh.
Đảm bảo các tiêu chuẩn về sức khỏe, văn hóa, chính trị và phẩm chất cá nhân mà Bộ Công an quy định thực hiện nghĩa vụ tham gia Công an nhân dân.
Các chiến sĩ mới được bổ sung vào các đơn vị thuộc Công an tỉnh Quảng Ninh, Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động.
Và Tổng cục Cảnh sát thi hành án hình sự và hỗ trợ tư pháp Bộ Công an và Cảnh sát phòng cháy chữa cháy Quảng Ninh.
Lãnh đạo Công an tỉnh Quảng Ninh yêu cầu các chiến sĩ mới tích cực học tập, tu dưỡng, rèn luyện đạo đức, tác phong người chiến sĩ công an cách mạng.
Đồng thời tin tưởng các chiến sĩ trẻ sẽ luôn đoàn kết, phấn đấu, khắc phục mọi khó khăn, hoàn thành xuất sắc mọi nhiệm vụ được giao.
Tiếp tục với những tin tức khác.
Hôm nay, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Quảng Bình đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can.
Và ra lệnh tạm giam đối với đối tượng Nguyễn Thị Bích Hồng, chú ở phường 1 thành phố Đông Hà, tỉnh Quảng Trị.